Trận mưa lũ lịch sử đã làm thiệt hại nặng nề đến Quảng Bình. Lũ đi qua đã cuốn trôi tất cả.
Những tài sản bao năm tích cóp của người dân chỉ sau một đêm đã trôi theo dòng nước.
Nhiều gia đình đang lâm vào cảnh màn trời chiếu đất.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Sau trận lũ lớn qua đi, em Trần Tiến Anh, xã Ngư Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đang cùng gia đình tìm kiếm những gì còn sót lại.
Tay sau mưa lũ.